Ngày 19 tháng 6, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Chi cục Kiểm lâm tỉnh.
Làm nhiệm vụ gần khu vực thôn Thâm Mò, xã Phú Xá, huyện Cao Lộc.
Phát hiện tại bãi đất trống có 12 bao tải cước có biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra phát hiện bên trong có chứa 81 kg rắn sọc dưa và rắn ráo.
Chủ nhân của số hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai tên là Hoàng Tuấn Anh, sinh năm 1990.
Trú tại khu Hoàng Văn Thụ, thị trấn Đồng Đăng, thu mua số rắn trên với một số người dân.
Trên địa bàn tỉnh để mang sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đã thả số rắn trên về rừng tự nhiên theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng tại tỉnh Lạng Sơn, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh phối hợp cùng đồn biên phòng.
Và Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị đã triển khai các biện pháp đấu tranh.
Ngăn chặn nội tạng nhập lậu, phòng ngừa dịch bệnh lây lan.
Trong khi các ban ngành đang nỗ lực phòng ngừa dịch tả lợn châu Phi.
Một số đối tượng hám lợi vẫn tìm cách nhập lậu các sản phẩm sau giết mổ từ Trung Quốc về Việt Nam.
Vào hồi 20 h ngày 19 tháng 6, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện một số đối tượng.
Đang tập kết hàng tại bãi đất trống gần khu vực biên giới thuộc khu Nam Quan.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc có dấu hiệu nghi vấn đã tổ chức bắt giữ.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy vứt lại hàng.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bao hàng bên trong có chứa nầm lợn nhập lậu từ Trung Quốc về.
Có tổng trọng lượng hơn 200 kg.
Toàn bộ số nầm lợn này mặc dù đã được đông đá nhưng bên trong đã mốc xanh và có mùi hôi thối.
Ngay sau đó, số thực phẩm bẩn trên đã được tổ chức tiêu hủy theo quy định.
Thời gian qua, công tác kiểm tra nhằm phát hiện hàng giả, hàng kém chất lượng trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Được tiến hành thường xuyên.
Qua kiểm tra cho thấy các loại hàng này đa dạng về chủng loại.
Giá cả luôn rẻ hơn so với hàng thật, do đó dễ thu hút người tiêu dùng.
Mặc dù lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm tra xử lý.
Nhưng do lợi nhuận bất chính thu được từ việc sản xuất tiêu thụ hàng giả là rất lớn.
Nên các đối tượng tham gia tìm mọi cách để qua mặt các cơ quan chức năng.
Cùng với sự nỗ lực của cơ quan chức năng, mỗi người dân cần chủ động trang bị kiến thức.
Trong việc lựa chọn hàng hóa, điểm bán hàng uy tín, chất lượng.
Lựa chọn sản phẩm có tem nhãn, hóa đơn chứng từ, địa chỉ cụ thể rõ ràng.
Mặt khác, cần nâng cao ý thức đấu tranh phòng chống hàng giả, hàng kém chất lượng.
Mạnh dạn tố giác các cơ sở sản xuất kinh doanh vi phạm để cơ quan chức năng kịp thời xử lý.
Mùa cao điểm du lịch năm nay, để bảo đảm an ninh trật tự, góp phần thu hút khách du lịch.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc luôn sẵn sàng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, quyết tâm chấn áp các loại tội phạm.
Góp phần giữ vững an ninh, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, ghi nhận của phóng viên INTV tại huyện Tam Đảo.
Ngay từ đầu giờ sáng, khu du lịch Tam Đảo đã rất đông.
Nhiều du khách đổ dồn về đây, song tình hình an ninh trật tự được đảm bảo đã tạo điều kiện thuận lợi để họ tham quan vãn cảnh.
Chị Nguyễn Thủy Dương cũng như bao người khác, khi đặt chân đến nơi này đều thấy yên tâm để có thể thoải mái chiêm ngưỡng cảnh đẹp.
Về an ninh an toàn, tôi thực sự đến đây tôi thực sự yên tâm.
Bởi là các đồng chí cũng luôn luôn là túc trực và bất kể khi nào có khách có vấn đề gì xảy ra thì sẽ có mặt ca ngay.
Nhưng đa phần thì không ấy về trộm cắp là không có.
Thì ví dụ như là khách có thể là để xe ở dưới lòng đường chẳng hạn thì là các chú lực lượng cảnh sát giao thông.
Và lực lượng công an trên này cũng lên sẽ là nhắc nhở để gọn vào để lấy lối đi và để an toàn tốt hơn.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho khách du lịch, Công an thị trấn Tam Đảo đã tích cực tham gia điều tiết phương tiện giao thông.
Tăng cường tuần tra lưu động, không để xảy ra tình trạng ùn tắc tại khu vực trung tâm.
Điều đó đã góp phần xây dựng cho Tam Đảo nói riêng, Vĩnh Phúc nói chung là một điểm đến an toàn cho du khách.
Tôi cảm thấy công tác trật tự ở đây rất là an ninh, an toàn và tôi sẽ quay lại lần nữa.
An ninh trật tự ở khu danh lam thắng cảnh Tây Thiên và khu nghỉ mát thị trấn Tam Đảo thì luôn được đảm bảo.
Tạo được sự lòng tin và sự yên tâm cho người du khách đến thưởng ngoạn tại đây.
Chưa xảy ra những tình huống gì mà cảm thấy du khách cảm thấy không hài lòng.
Với việc an ninh trật tự an toàn xã hội của địa bàn.
Năm 2018, huyện Tam Đảo đón hơn 1 triệu lượt du khách đến tham quan, với tổng doanh thu đạt gần 100 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, huyện Tam Đảo tăng cường công tác quản lý về lĩnh vực du lịch.
Kiểm tra các hoạt động dịch vụ văn hóa, nhà nghỉ, ăn uống tại các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Với sự chủ động trong công tác chuẩn bị, các hoạt động du lịch của các du khách tại đây tiếp tục diễn ra thuận lợi, an toàn.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Tổ chức đánh giá và xếp hạng hàng không Anh Skytrax đã trao tặng Vietnam Airlines chứng chỉ hãng hàng không quốc tế 4 sao.
Đây là năm thứ tư liên tiếp mà Skytrax vinh danh Vietnam Airlines vì những nỗ lực cải tiến chất lượng dịch vụ.
Trong bối cảnh yêu cầu của hành khách và thị trường ngày một khắt khe và nhiều cạnh tranh hơn.
Cũng theo đánh giá của Skytrax, so với lần đầu tiên đạt tiêu chí hãng hàng không 4 sao vào năm.
thì năm hai nghìn mười sáu đã đạt tiêu chí hãng hàng không bốn sao
Vietnam Airlines đã tăng 16% tỷ lệ của tiêu chí 4,5 và 5 sao.
Dịch vụ tương đương với các hãng hàng không có chất lượng hàng đầu như là Air France, British Airways của Anh.
Emirates của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, Korean Air của Hàn Quốc.
Góp phần nâng tầm vị thế của hãng hàng không Việt Nam trên bản đồ hàng không thế giới.
Theo báo cáo của Sở Du lịch Hà Nội, trong tháng 6 năm 2019, ước tính khách du lịch đến Hà Nội.
Đạt 2.639.446 lượt, tăng 9,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó khách du lịch quốc tế đến Hà Nội ước đạt 413 triệu 446 lượt khách, 413.446 lượt khách, tăng 12,8% so với cùng kỳ năm trước.
Khách du lịch nội địa ước đạt 2 226.000 lượt khách, tăng 9% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng doanh thu ước đạt 8.336 tỷ, tăng 33% so với cùng kỳ năm trước.
Những địa điểm tham quan mà khách du lịch lựa chọn trong chuyến đi của mình là khu di tích danh thắng Hương Sơn.
Điểm du lịch làng nghề sinh vật cảnh Hồng Vân, bảo tàng dân tộc học, v v.
Hà Nội đề ra mục tiêu phấn đấu năm 2019 đón được số lượng khách du lịch đến Hà Nội là 28,945 triệu lượt khách.
Kể từ khi chương trình sữa học đường được triển khai tại Hà Nội thì đa số các phụ huynh đã tin tưởng.
Và đăng ký cho con em mình tham gia uống sữa học đường.
Để giúp phụ huynh cũng như học sinh hiểu hơn về vai trò của sữa học đường trong việc cải thiện tình trạng dinh dưỡng.
Góp phần nâng cao tầm vóc và thể lực học sinh mẫu giáo, tiểu học. Nhiều hình thức tuyên truyền đã được thực hiện.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk với truyền thống 43 năm sản xuất sữa và có hệ thống trang trại.
Cũng như nhà máy lớn nhất Việt Nam, được chọn là đơn vị đồng hành.
Cùng chương trình sữa học đường tại Hà Nội.
Đến tham quan và trực tiếp chứng kiến quy trình sản xuất sữa.
Hẳn là một trải nghiệm thú vị đối với các bậc phụ huynh, các thầy cô giáo và các em học sinh.
Học đường và con rất thích vì sữa học đường sẽ giúp con cao lớn hơn. Ở nhà máy thì con thích nhất là những chú robot, và còn ở trang trại là con thích nhất là những chú bò sữa rất là đáng yêu và dễ thương. Khi có chương trình.

Thì đối với nhà trường với giáo viên thì cũng cơ bản là.
Đầu cũng thấy là cũng gặp khó.

Bước đầu là khi tổ.

Thì phụ huynh cũng băn khoăn là giữa sữa học đường và cái sữa ngoài thị trường nó cũng.
Cũng có mà người ta chưa phân biệt được, chưa có cái vấn đề cái Google của học đường.
Sau khi mà đại hội thì đã triển khai cho phụ huynh nhận thức rõ được vấn đề này.
Thì huynh cũng đồng tình cao.
Và sự tham gia của học sinh đối với nhà trường thì cơ bản cũng trên 60%, khoảng 620 trên khoảng 902 học sinh.
Hiện Vinamilk có 10 trang trại đạt chuẩn Global Gap.
Một trang trại organic và 12 nhà máy khác trên khắp cả nước.
Ngoài ra, công ty còn phát triển thêm 3 nhà máy ở Mỹ, New Zealand và Campuchia.
Mỗi năm sản xuất hơn 1 tỷ sản phẩm sữa các loại.
Đối với chương trình sữa học đường, Vinamilk cũng đã đầu tư nghiên cứu.
Để tạo ra các sản phẩm có hàm lượng vi chất dinh dưỡng cao.
Khác với sữa tươi thương mại bán trên thị trường.
Trong các dòng sản phẩm cao cấp khác của Vinamilk thì cũng thiết bị đấy.
Nhưng mà công nghệ á, thì là mặt công thức chúng ta khác nè.
Cái thứ hai, nguồn nguyên liệu chúng ta cũng tuyển chọn đặc biệt hơn.
Cái thứ ba, khi trong quá trình sản xuất là kiểm tra, kiểm soát.
Thì gần như là cái gì cũng phải làm hai lần cho nó chắc.
Và đặc biệt cái khâu kiểm soát sản phẩm cuối cùng của chúng tôi.
Là có dùng một cái thiết bị không phá hủy và kiểm tra một.
Tất cả các sản phẩm đi đến tay người tiêu dùng.
Chuyến tham quan tại nhà máy là cơ hội rất tốt để các em học sinh.
Các bậc phụ huynh và các thầy cô giáo được tìm hiểu về chất lượng.
Của từng sản phẩm sữa làm ra cho người tiêu dùng.
Trong đó có sữa học đường.
Từ đó tin tưởng và yên tâm hơn khi tham gia chương trình sữa học đường.
Sắp tới, Vinamilk cũng sẽ đồng hành cùng chương trình sữa học đường.
Tại nhiều tỉnh thành khác như Bà Rịa Vũng Tàu, Bến Tre.
Vì mục tiêu cải thiện tầm vóc và trí lực của trẻ em Việt Nam.
Hôm qua, 3 tấn xoài tượng da xanh tại vùng trồng Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Đã được đóng gói để xuất khẩu sang thị trường Anh.
Đây là một trong những lô xoài đầu tiên của tỉnh Sơn La.
Được xuất khẩu sang thị trường châu Âu.
Điều này đã mở ra cơ hội mới để khẳng định thương hiệu.
Và tạo đầu ra ổn định cho quả xoài.
Để đáp ứng tiêu chuẩn cho việc xuất khẩu sang thị trường Anh.
Quả xoài phải đáp ứng nhiều tiêu chuẩn khắt khe.
Đó là phải được chăm sóc theo quy trình sạch.
Không sử dụng thuốc diệt cỏ hay chất kích thích.
Quả xoài phải được cấp mã số vùng trồng.
Và bọc trong túi chuyên dụng.
Ngoài ra, mẫu mã quả xoài phải sáng.
Không có vết chích của các loại sâu bệnh.
Và trọng lượng mỗi quả trung bình 1 kg.
Quả xoài sau khi được thu hái tại vườn.
Sẽ qua các khâu phân loại, làm sạch nhựa.
Đóng hộp và bảo quản trong kho lạnh.
Khi vận chuyển, quả xoài cũng phải được đóng.
Trong container lạnh và đưa sang Anh bằng đường hàng không.
Trầm hương là loại dược liệu quý.
Nhiều công dụng nên các sản phẩm từ trầm hương.
Trở thành mặt hàng mang lại lợi nhuận cao.
Cây gió bầu và sản phẩm trầm hương.
Trên đất Hà Tĩnh được đánh giá là.
Tốt nhất thế giới hiện nay.
Toàn tỉnh Hà Tĩnh giờ có gần 150 hectare rừng trồng tập trung.
Và gần 3 triệu cây.
Tương đương khoảng 3.000 hectare trồng phân tán.
Trong vườn nhà của các hộ dân.
Để lấy được trầm hương thì người thợ phải kỳ công tỉ mỉ.
Dùng tay đục, chẻ, sủi từng thanh gỗ.
Để lấy lõi trầm hương mỏng.
Và thơm đặc trưng ẩn bên trong thân cây gió bầu.
Hãy cùng đến với huyện miền núi Hương Khê.
Của tỉnh Hà Tĩnh để hiểu hơn về công việc.
Của những người thợ sủi trầm hương này.
Và câu chuyện về nghề sưởi trầm hương kỳ công này.
Cũng đã thay cho lời kết của bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Trầm hương là phần gỗ cây gió bầu.
Chứa nhựa thơm.
Được ví như linh khí của đất trời.
Huyện Hương Khê được xem là địa phương có thổ.
Phù hợp với loại cây này nên người dân ở đây.
Hầu như ai cũng biết cách trồng.
Và tạo trầm hương cho cây.
Trầm thường được kết thành ở những chỗ cây bị kiến.
Sâu đục, gãy cành hay do con người.
Cắt vào rễ hoặc gốc gọi là mở miệng.
Vì thế để tạo ra trầm hương.
Người trồng dùng một chế phẩm sinh học đặc biệt.
Cấy vào cây.
Trồng vườn của mình mà nếu tự nhiên.
Thì nó cũng thơm.
Nó cũng như trồng rừng thôi.
Mà sẽ phải là lâu năm.
Lâu năm thì nó giống được trồng rừng.
Người dân người ta làm, người ta đục ra.
Thế này, người ta bắt buộc là.
Cây gió trầm nó phải đau.
Đau rồi thì nó mới tiết được cái.
Tất cả cái tinh dầu ở trong cái thân cây.
Nó tiếp đến đây là giống như cái sức.
Đề kháng của con người ta.
Nó bảo vệ được cái vết thương này.
Rồi từ đấy gọi là.
Người ta mới tiết tinh dầu ra gọi là trầm hương.
Mà nếu mà nó.
Không bị cả.
Cái nguyên thân mà nó không bị một vết thương.
Nào, không bị con lỗ sâu nào.
Thì cây trầm này nó có lớn.
Đường kính 1 m, 2 m.
Nó cũng không có một tí đầm nào.
Để lấy được phần trầm hương, người thợ.
Phải trải qua tới 8 công đoạn.
Gồm bổ, chẻ, đục, đẽo.
Phá, tỉa, mài và đánh bóng.
Giai đoạn sủi thô với các công đoạn như.
Cắt bổ chẻ đục đẽo.
Thường dành cho nam giới với lực tay mạnh.
Sủi hết phần rác trắng của cây gió bầu.
Các thanh gió bầu được chẻ mỏng từ.
Đến 3 cm, bao bọc phần.
Trầm hương có màu đen sẫm bên trong.
Công đoạn kế tiếp, những người thợ.
Nhẹ nhàng tỉ mỉ sủi phần rác trắng còn lại.
Để lấy phần trầm hương chỉ vài phân mỏng.
Công đoạn này đòi hỏi người thợ.
Phải đều tay sủi, khéo léo và tỉ mỉ.
Để tránh phạm vào phần.
Trầm hương gây hao hụt.
Làm tính đó.
Làm sạch để hoàn thiện.
Một mảnh trầm á là khó nhất.
Mà tốn công.
Khó nhất là phần làm tỉ mỉ. Để.
Sạch hết cái rác rẳng ấy.
Chỉ có trừ lệnh nguyên mình trồng không thôi.
Một người thợ một công đoạn.
Ai mà làm kỹ thuật yếu hơn.
Thì mình cho làm phần thô ngoài á.
Còn ai mà kỹ thuật.
Mà giỏi hơn là mình cho làm tinh.
Để hoàn thiện ngành hàng.
Học chế tác trầm hương.
Từ đời cha ông đi trước.
Ông Trần Kim Đức giờ đã thành thạo.
Tất cả các công đoạn làm trầm hương thế này.
Nhưng dù máy móc có phát triển hiện đại.
Thì với ông, cách tạo ra trầm hương tốt nhất.
Phải là làm thật tỉ mỉ bằng tay.
Ở đấy là toàn dùng.
Bằng tay làm hết, dùng bằng máy.
Chỉ có là cái cắt đốn cây thôi.
Ở đây vì dùng bằng máy là không dùng được.
Bây giờ có những cái nó vào ở trong.
Góc trong hẻm á thì máy không làm được.
Người ta chạm trổ thì người ta.
Là lấy ở bên ngoài đi vào.
Và chúng tôi thì lấy phía trong đi ra.
Thì chúng tôi không làm bằng máy được.
Mà chỉ làm bằng tay thôi, bằng thủ công.
Ngoài sản xuất.
Trầm hương thương phẩm để bán.
Các cơ sở chế biến trầm hương ở đây.
Cũng sủi các cây trầm hương lớn.
Để tạo thành các sản phẩm mỹ nghệ.
Hay chế tác các vòng trầm hương.
Đây đều là những sản phẩm.
Đòi hỏi tay nghề cao của người thợ chế tác.
Kỹ thuật thì mình cần phải tỉ mỉ.
Nó rất là tỉ mỉ.
Mình làm mình cần phải.
Có năng khiếu.
Có hoa tay.
Hay là ấy mình mới làm ra được.
Một cái sợi hàng cho đẹp.
Và không bị lỗi.
Trầm hương có mùi thơm đặc trưng.
Dùng làm dược liệu và chế biến.
Ra nhiều sản phẩm cao cấp.
Bên cạnh đó, với quan điểm chơi gió trầm.
Để đưa lộc vào nhà, đem lại may mắn.
Cho gia chủ nên các sản phẩm từ trầm hương.
Được người tiêu dùng mua nhiều.
Nhờ vậy mà nghề sản xuất trầm hương ở đây.
Cũng ăn nên làm ra, tiêu thụ cây trồng.
Và tạo công ăn việc làm cho người dân.
Vùng miền núi Hương Khê này.